Hùng đã đón khoảng 500.000 lượt người đến hành hương. 2 năm qua do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, người dân không có cơ hội về với đất tổ.
Vậy nên năm nay chỉ trong 2 ngày cuối tuần, mùng 9 và mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng đã đón khoảng 500.000 lượt khách.
Lượng người đến rất đông, đặc biệt trong ngày 10 tháng 4, nhưng không xảy ra tình trạng chen lấn sô đẩy.
Hầu hết người dân đều có ý thức đeo khẩu trang để phòng chống dịch.
Như vậy, kể từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 10 tháng 4, tức ngày mùng 1 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Nơi đây đã đón hơn 1 triệu lượt du khách về dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Một vụ việc thương tâm đã xảy ra trong sáng ngày 10 tháng 4.
Khi một nhóm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh xuống Bà Rịa Vũng Tàu du lịch tắm biển.
Thì bốn người bị sóng đánh cuốn trôi.
Rất may là ba người đã được một đồng chí trung úy công an kịp thời cứu sống.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng mùng 10 tháng 4.
Nhóm du khách hơn 10 người từ thành phố Hồ Chí Minh đến bãi biển Phước Tỉnh.
Xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền tắm biển.
Do mải tắm biển và vui chơi, nhóm du khách không để ý thủy triều dâng cao.
Khiến bốn nữ du khách bị sóng cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng chi hô của những người xung quanh, lực lượng cứu hộ.
Trong đó có Trung úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực Trảng Bom, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng đang tắm biển tại đây lao xuống cứu.
Được ba người vào bờ, người còn lại bị sóng cuốn ra xa.
Khai công tác tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể nữ du khách còn lại.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự lấy lời khai nhóm 7 đối tượng.
Gồm Lê Thị Dư, Nguyễn Quốc Thái quê Bạc Liêu, Lê Hoàng Khanh quê Vĩnh Long.
Trần Minh Trung quê Ninh Thuận, Bùi Thị Thảo là vợ của Khanh.
Lê Thị Hồng và Đào Thị Dụng quê ở Ninh Thuận để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, Lê Thị Hồng và Lê Thị Dư cùng làm giúp việc.
Cho một gia đình. Do thiếu tiền tiêu xài nên hai đối tượng bàn với Bùi Thị Thảo.
Lên kế hoạch chiếm đoạt tiền của chủ nhà. Thảo sau đó rủ Thái, Khanh và Trung cùng tham gia.
Tối 9 tháng 4, khi gia chủ ra ngoài, chỉ còn bé trai 14 tuổi cùng hai người giúp việc trên ở nhà.
Thái, Trung, Khanh, Thảo tới và giả vờ giao hàng, sau đó xông vào nhà chói Dư, Hồng.
Cùng với bé trai uy hiếp, lục tủ lấy hơn 2 tỷ đồng gồm tiền mặt và ngoại tệ rồi rời đi.
Ba giờ đồng hồ sau khi vụ án xảy ra.
Cả nhóm đã bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Phối hợp với công an quận 5 bắt giữ tại một nhà trọ ở quận Bình Tân.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm, cảnh sát thu giữ bao tải chứa nhiều tiền mặt cùng ngoại tệ.
Trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Trên đường tuần tra kiểm soát, tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự công an huyện Thới Bình.
Tỉnh Cà Mau nhận được tin báo có đối tượng trộm cắp xe máy của người dân đang trên đường chạy trốn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kết hợp với đội cảnh sát hình sự và người dân.
Chia làm nhiều ngả bao vây đối tượng.
Bị phát hiện và bao vây từ nhiều ngả đường, đối tượng Huỳnh Chí Tài.
Trú tại huyện Trần Văn Thời đã nhảy xuống sông để tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an và người dân bắt giữ cùng tăng vật.
Qua làm việc, Tài khai nhận trên đường đến nhà bạn chơi qua khu vực khóm 2 thị trấn Thới Bình.
Phát hiện nhiều xe máy đang đậu, trong đó có một xe còn cắm chìa khóa.
Nên đã ra tay thực hiện hành vi trộm cắp thì bị người dân và chủ xe phát hiện truy đuổi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Trí Trọng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay.
Cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.